Cảng quốc tế Lạch Huyện, thành phố Hải Phòng là dự án đặc biệt quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế biển của nước ta.
Bởi khi hoàn thành, cảng đón những con tàu siêu trường, siêu trọng lên tới 100.000 tấn.
Đưa hàng hóa xuất nhập khẩu của khu vực miền Bắc đi thẳng tới thị trường châu Âu và châu Mỹ.
Chỉ còn hơn một năm nữa, dự án sẽ phải hoàn thành.
Nhưng đến nay, tình trạng thiếu vốn đối ứng và thiếu cả vốn nước ngoài lên tới 2.200 tỷ đồng trong năm hai nghìn.
Đang là những thách thức rất lớn về tiến độ, thậm chí sẽ gây ra nhiều hệ lụy ở dự án tỷ đô này.
Siêu cảng biển này có hai hợp phần, riêng hợp phần A trị giá lên tới 18.624 tỷ đồng.
Đến thời điểm hiện tại, công tác bố trí và giải ngân nguồn vốn xây dựng cơ bản đang hết sức khó khăn.
Theo đó, tổng nhu cầu vốn nước ngoài là khoảng trên 4.000 tỷ đồng.
Nhưng nay mới chỉ được bố trí 3.350 tỷ đồng phần vốn nước ngoài và 180 tỷ phần vốn đối ứng.
Theo tính toán của chủ đầu tư, ước phần vốn nước ngoài còn thiếu cho các tháng còn lại trong năm 2017 là hơn 2.000 tỷ đồng.
Hiện tại thì thiếu nguồn vốn thì sẽ ảnh hưởng đến cái nguồn tài chính của các nhà thầu nước ngoài.
Nó có thể gây ra cái hệ lụy là chậm tiến độ của dự án. Thì họ.
Họ cũng gặp rất là nhiều khó khăn, thì họ cũng có những cái thư để mà khiếu nại với lại phía các cơ quan chủ quản.
Hiện trên công trường thi công trong điều kiện vô cùng khó khăn.
Nhiều nhà thầu ngoại vẫn dồn lực thi công để công trình.

Nhưng chuyện hụt vốn, thiếu vốn đang đẩy chủ đầu tư vào cảnh giật gấu vào vai khi thanh toán khối lượng xây lắp cho nhà thầu.
Còn các nhà thầu ngoại dù khó khăn nhưng vẫn cam kết không dừng thi công, bảo đảm tiến độ của dự án.
Tuy nhiên, việc cam kết này cũng không thể kéo dài nếu không bố trí vốn kịp thời cho họ.
Rất khó khăn về nguồn vốn nhưng hiện tại chúng tôi cố gắng không làm ảnh hưởng đến tiến độ.
Nhưng nếu nguồn vốn không bố trí kịp thời thì các khoản chi trả từ nguồn vốn đối ứng thì không thể chi trả được.
Hiện về phía nhà thầu có thể thu xếp từ nguồn vốn khác để bù nguồn vốn thiếu hụt này.
Đến một lúc nào đó thì công ty chúng tôi không tìm thêm nguồn lực khác nào nữa thì chắc chắn các hạng mục trên công trường sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nếu không hoàn thành đúng tiến độ sẽ ảnh hưởng lớn tới hiệu quả khai thác.
Bởi kết nối với dự án này còn có dự án đường ô tô Tân Vũ Lạch Huyện.
Dự án này sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.
Trước áp lực này, liệu các nhà thầu ngoại có dừng thi công hay không?
Bộ Giao thông Vận tải có động thái gì để sớm bổ sung thêm nguồn vốn, tránh ảnh hưởng tiêu cực đến tiến độ của dự án?
Bây giờ thì nhà thầu thì vẫn cứ tiếp tục thi công, chưa đặt vấn đề gì.
Nhưng mà tôi nghĩ là sắp thời gian tới thì khi mà người ta thi công với khối lượng quá nhiều rồi, yêu cầu phải giải ngân thanh toán thì chắc chắn nhà thầu cũng sẽ kiến nghị.
Chúng tôi cũng hy vọng là trong thời gian tới thì Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ.
Thu xếp cái nguồn vốn này để đáp ứng cho dự án để được triển khai đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng và đưa vào khai thác vào tháng 5 năm 2020.
Dự án cảng cửa ngõ quốc tế Lạch Huyện khi hoàn thành sẽ trở thành trung tâm cùng với hệ thống cảng biển Hải Phòng, cảng sông trong nội địa.
Sẽ đóng vai trò vệ tinh, hình thành hệ thống logistics năng động và hiệu quả.
Và sẽ hứa hẹn trở thành nơi trung chuyển hàng hóa quốc tế, đưa hàng hóa xuất nhập khẩu của khu vực miền Bắc đi thẳng tới thị trường châu Âu, châu Mỹ mà không phải trung chuyển.
Qua các cảng tại khu vực như Singapore, Hồng Kông, Trung Quốc.
Vì vậy, dẫu còn khó khăn về nguồn vốn nhưng các nhà thầu, chủ đầu tư và Bộ Giao thông Vận tải vẫn quyết tâm đưa dự án về đích đúng hẹn.